WHO đã khuyến cáo. Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao lưu ý công dân đang có mặt tại Trung Quốc cần thường xuyên theo dõi.
Tuân thủ hướng dẫn của cơ quan chức năng sở tại để phòng tránh dịch bệnh.
Để nhận được sự hỗ trợ trong trường hợp cần trợ giúp, công dân có thể liên hệ theo số đường dây nóng.
Bảo hộ công dân của Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc, Tổng lãnh sự quán Việt Nam.
Tại Thượng Hải, Côn Minh, Nam Ninh, Quảng Châu, Hồng Kông, Tổng đài bảo hộ công dân.
Thưa quý vị, hôm qua ngày 26 tháng 1, tức mùng 2 Tết, Bộ Y tế đã tổ chức cuộc họp khẩn.
Về phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo cuộc họp.
Theo báo cáo tình hình, hai cha con người Trung Quốc đã được phát hiện nhiễm virus gây viêm phổi lạ.
Và được cách ly. Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, ban đầu người con trai đã có những biểu hiện.
Chuyển biến tích cực, có thể sớm được xuất viện, còn người cha bên cạnh việc nhiễm virus nói trên.
Thì còn mắc.
Nhiều bệnh lý mãn tính cần theo dõi thêm. Đã có 29 người tiếp xúc với hai bố con bệnh nhân.
Người Trung Quốc này và đang theo dõi. Tính đến thời điểm hiện tại, chưa phát hiện trường hợp.
Người Việt Nam nào nhiễm bệnh hay dương tính với virus corona. Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân.
Nên chủ động giữ gìn vệ sinh cá nhân, đeo khẩu trang y tế khi tới chỗ đông người, tránh tiếp xúc.
Với những trường hợp người có biểu hiện của cảm lạnh hay cúm, bên cạnh đó cần hạn chế tối đa.
Tổ chức các tour tuyến du lịch đến Trung Quốc cho người dân Việt Nam.
Bệnh viêm phổi do virus corona hiện đang có diễn biến phức tạp, vì vậy việc chủ động tuyên truyền.
Và phòng tránh bệnh ở cấp độ địa phương cũng đã và đang được chú trọng với mục đích thông tin cho.
Người dân vùng sâu, vùng xa nhằm giảm nguy cơ bùng phát dịch bệnh xuống mức thấp nhất.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại các bệnh viện địa phương, đội ngũ nhân viên y tế đã thực hiện trang bị kiến thức với mục đích.
Chủ động phòng dịch trong trường hợp phát hiện bệnh trên địa bàn. Bệnh cúm.
Corona gây viêm phổi cấp thì ở Tuyên Quang thì hiện tại bây giờ chúng ta chưa thấy có trường hợp nào.
Nhưng mà cũng cảnh báo với nhân dân là trong dịp Tết này nếu như có sốt, có viêm họng hay là có ho nhiều.
Đau ngực, khó thở thì cần phải đến các cơ quan y tế để khám và kiểm tra ngay.
Theo Bộ Y tế, cho tới thời điểm hiện tại vẫn chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và vaccine phòng bệnh.
Viêm phổi virus corona.
Vì vậy, bác sĩ sẽ chỉ định điều trị theo triệu chứng với các trường hợp người bệnh ốm, sốt, có tình trạng suy hô hấp, suy thận. Thì chúng ta.
Khuyến cáo là nên vệ sinh bàn tay, luôn luôn vệ sinh bàn tay và đi đến nơi đông người phải khẩu trang để bảo vệ. Rồi khi hắt hơi rồi cái đấy thì mình phải tự phải kín đáo và tránh để lan tràn những cái ví dụ như vi khuẩn có thể phát tán ra xung quanh. Chúng ta cũng không nên hoang mang lo lắng quá, chỉ cần theo dõi khi mình bị ốm hoặc người nhà bị có những triệu chứng như sốt, cúm, đau mỏi người rồi khó thở thì cần phải đến cơ quan y tế để khám và kiểm tra.
Trong bối cảnh hiện tại, Việt Nam đã kích hoạt trung tâm khẩn cấp của Bộ Y tế nhằm ứng phó với dịch, tập trung khống chế, không để dịch lây lan.
Nhằm ngăn chặn virus corona lây lan, Trung Quốc đã phong tỏa một phần thành phố Sán Đầu thuộc tỉnh Quảng Đông.
cách thành phố ổ dịch Vũ Hán khoảng 1.100 km.
Đây là địa phương ngoài vùng dịch đầu tiên ở Trung Quốc thực thi biện pháp phong tỏa giao thông.
Chính quyền thành phố Sán Đầu cho biết, kể từ 0 giờ ngày 27 tháng 1, các phương tiện không phục vụ mục đích khẩn cấp sẽ bị cấm đi vào thành phố.
Các dịch vụ xe buýt, tàu phà, taxi và giao thông công cộng cũng sẽ tạm ngừng hoạt động.
Ngoài ra, những hành khách đến các ga tàu ở sán đầu sẽ bị quét thân nhiệt và khuyến cáo quay trở về.
Tuyến đường cao tốc vẫn hoạt động bình thường.
Hiện đã có hai trường hợp ở thành phố này nhiễm virus.
Và 98 trường hợp ở tỉnh Quảng Đông.
Trong khi đó, tỉnh Sơn Đông ở miền đông Trung Quốc và thành phố Tây An thuộc tỉnh Thiểm Tây.
Cũng đã tạm ngừng tất cả các tuyến xe buýt lên thành phố và liên tỉnh để kiểm soát virus corona.
Trước đó, thủ đô Bắc Kinh và thành phố Thiên Tân đã áp dụng các biện pháp tương tự.
Trong khi đó, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hàn Quốc xác nhận.
Ca thứ ba ở nước này mắc bệnh viêm phổi do virus corona.
Bệnh nhân là một nam công dân Hàn Quốc 54 tuổi từ thành phố Vũ Hán.
Thuộc tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc trở về ngày 20 tháng 1.
Bệnh nhân cho biết vào thời điểm nhập cảnh không xuất hiện triệu chứng đặc biệt.
Nhưng từ ngày 22 tháng 1 bị sốt và cảm thấy ớn lạnh, đến ngày 25 tháng 1 bắt đầu ho, đờm liên tục.
Kết quả xét nghiệm ngày 26 tháng 1 xác nhận bệnh nhân này nhiễm virus corona.
Hiện bệnh nhân đang được điều trị cách ly tại bệnh viện. Thưa quý vị và các bạn, với tỷ lệ trên 80% đại biểu tán thành.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên lâu nay, Hội đồng Nhân dân cấp phường có vai trò giải quyết vướng mắc của nhân dân.
Vấn đề đặt ra là khi Hội đồng Nhân dân phường không còn, liệu kiến nghị của người dân có được giải quyết kịp thời?
Với cái hệ thống quản lý nhà nước ở địa phương như chúng ta hiện tại.
Thì tôi nghĩ là tiếng nói của nhân dân vẫn được thông qua rất nhiều kênh.
Ví dụ như có thể là thông qua các đồng chí lãnh đạo của tổ dân phố.
Có thể thông qua các cái đại biểu của các cái đoàn thể.
Tổ chức chính trị xã hội.
Khi không còn hội đồng nhân dân cấp phường.
Thì cấp quận, thị sẽ trực tiếp quyết định những vấn đề liên quan đến chức năng, vai trò của Hội đồng Nhân dân.
Như vậy, bộ máy chính quyền sẽ được tinh gọn hơn, trách nhiệm rõ ràng, trực tiếp giảm tầng, nấc, trung gian.
Tăng cường cái vai trò giám sát thứ nhất là của đại biểu Hội đồng nhân dân cấp trên với địa phương.
Và việc thứ hai là chúng ta cũng phải có cái quy chế hoạt động của Ủy ban nhân dân để chúng ta tiến hành kiểm soát cái quyền lực ở địa phương.
Việc thực hiện thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị có lẽ là thách thức, cũng là thời cơ của thành phố Hà Nội.
Thế nhưng có thực hiện được mô hình này thì thành phố Hà Nội mới có thể tiến gần hơn đến việc xây dựng một chính quyền đơn giản hóa về tổ chức, phục vụ người dân tốt hơn.
Tìm việc làm chống, kết nối việc làm cho người lao động không phải là chuyện đơn giản, đặc biệt là với đồng bào dân tộc thiểu số.
Bởi qua công tác này góp phần thay đổi nhận thức về việc làm, môi trường làm việc.
Theo hướng công nghiệp cho đồng bào. Ghi nhận của.
Truyền hình Nhân dân về nỗ lực thay đổi nhận thức về việc làm của đồng bào thiểu số tại Gia Lai. Đây là cuộc sống bình thường mỗi ngày của anh A Ranh tại Giai Tăng, xã Công Tốc, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Quanh quẩn làm thuê theo ngày tại.

Những buổi tuyên truyền vận động nhỏ nhưng tận hộ gia đình như thế này tại đồng bào không phải là thường xuyên.
Nhưng cũng góp phần giúp cho họ có thêm niềm tin vào việc đăng ký tuyển dụng đi làm của con em mình.
Ở cái làng Cà Rai Tăng và làng Ngũ Díp thì đợt nào chúng tôi sẽ cho cán bộ công chức cũng như là đặc biệt là cho các cái bí thư chi bộ thôn trưởng.
Sẽ gần gũi hơn và đặc biệt là nêu gương những cái.
Cái cá nhân cụ thể đi làm việc vừa rồi là sau khi đạt được cái hiệu quả về giúp cho gia đình.
Mua con giống rồi làm rồi sửa nhà, đặc biệt là ở Cà Rai Tăng và ở U Díp vừa rồi thì có một số các cái công nhân đi làm về.
Đã giúp được cho gia đình xây nhà mới có, rồi sửa chữa có, mua con giống rồi các loại cây trồng có.
Chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền cụ thể về cái tấm gương này.
Để giúp người có nhu cầu học nghề tìm việc làm, trường Cao đẳng nghề Gia Lai ngoài việc giúp các em tiếp cận với công nghệ.
Thiết bị của ngành học, trường còn kết nối với doanh nghiệp để các em có được môi trường thực tập tốt.
Trước khi ứng tuyển các vị trí việc làm phù hợp.
Tại nhà trường là đang diễn ra trong cái quá trình thực tập đối với học sinh, phòng phối hợp với các doanh nghiệp.
Rất là nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh và ngoài tỉnh.
Giữa nhà trường với doanh nghiệp mà phối hợp nhau mang lại lợi ích ba bên rất chi là tốt.
Thứ nhất là các em là gắn với thực tế mà khi các em ra trường, đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai, các em cũng có cái lợi ích trong đó là thứ nhất đối với doanh nghiệp.
Thì cũng đã bước đầu trả mà tiền thực tập cho các em trong cái thời gian các em thực tập ở tại doanh nghiệp.
Có thể nói với những nỗ lực của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Gia Lai.
Sự phối hợp của Phòng Lao động Thương binh Xã hội các huyện, Ủy ban nhân dân và đoàn thể các xã.
Những công việc chống phù hợp đã đến được với nhiều đồng bào dân tộc thiểu số.
Điều quan trọng đó là thay đổi được nhận thức của họ, giúp họ tiếp cận tác phong làm việc.
Một vấn đề đang được đặt ra trong thời kỳ công nghệ.
4 phát triển mạnh, đó là định hướng nghề cho thanh niên sao cho phù hợp với chất lượng.
Cùng với đó là xu hướng dịch chuyển nguồn lao động trong cộng đồng ASEAN.
Cũng đang đặt ra bài toán cho các cơ quan quản lý và chính mỗi lao động trẻ hiện nay.
Cả nước hiện có trên 13 triệu lao động trong độ tuổi thanh niên, chiếm khoảng 24% lực lượng lao động.
Tuy lực lượng lao động trẻ của chúng ta đang dồi dào.
Song lại bất lợi về khả năng tiếp cận thị trường lao động, thiếu các kỹ năng mềm như khả năng ngoại ngữ.
Theo thống kê của thị trường nhân lực việc làm, chúng ta hiện có tổng số lao động 57,50 triệu.
Trong đó, kỹ năng lao động cao chiếm 12%, kỹ năng trung bình chiếm 48%, kỹ năng thấp chiếm 40%.
Kỹ năng tiếng Anh chỉ đạt 5%.
Cách mạng công nghiệp 4.0 đối với Việt Nam và đối với giáo dục nghề nghiệp nói riêng.
Thì cũng quả thật là còn nhiều vấn đề đó.
Bản thân cái người lao động Việt Nam sau khi được đào tạo, tôi đánh giá chung là ở hầu như các cấp trình độ đào tạo thì.
Đa phần vẫn chưa đáp ứng được cái kỹ năng, kỹ năng ở đây thể hiện là cái kỹ năng mềm.
Thì đấy tôi cho rằng đó là một điểm yếu.
Ví dụ như kỹ năng mềm đó là ngoại ngữ, rồi tìm hiểu, hiểu được cái văn hóa của những cái doanh nghiệp.
Cái nơi mình đang làm của cái đất nước đó.
Tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên hiện nay là 6,3.
Nghịch lý hơn nữa là tỷ lệ thất nghiệp của những người đã qua đào tạo nghề nghiệp.
Đặc biệt của những người có trình độ đại học.
Thường cao gấp đôi chỉ số thất nghiệp chung của toàn bộ lực lượng lao động.
Nguồn nhân lực chất lượng cao trở nên dôi dư khi nhu cầu vẫn còn rất lớn.
Mặc dù so với thế giới thì cái tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên chúng ta chưa cao.
Nhưng nó cũng thể hiện cái việc rằng là chúng ta chưa tận dụng hết cái tiềm năng của đội ngũ thanh niên.
Bên cạnh đó là cái tình trạng mà sinh viên tốt nghiệp ra trường gặp rất nhiều khó khăn trong tìm kiếm việc làm.
Hoặc phải làm trái ngành, trái nghề hoặc là chấp nhận những cái công việc mà lao động phổ thông.
Không đúng với cái ngành nghề mà đã được đào tạo.
Gây cái sự lãng phí về cái nguồn lãng phí về mặt xã hội.
Trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hiện nay.
Để đáp ứng với sự thay đổi của thị trường việc làm.
Các cơ sở đào tạo cần đo lường được chất lượng việc làm.
Xác định rõ nhu cầu của thị trường lao động mới.
Từ đó định hướng học sinh sinh viên một cách bài bản, đúng hướng.
Để khi ra trường, các em có thể tìm được công việc phù hợp nhất với bản thân.
Từ trước đến nay chúng ta chú ý khá nhiều đến vấn đề về công việc chuyên môn.
Nhưng mà chúng ta cũng sẽ phải chú ý đến.
Việc đào tạo thêm các kỹ năng mềm và kỹ năng số cho học sinh và sinh viên.
Bởi vì nếu như mà trong thời đại mới với cái kỷ nguyên số.
Với cái công nghệ 4.0 ấy, thì những các kỹ năng mềm.
Như kỹ năng giao tiếp, kỹ năng quản lý khách hàng.
Rồi là tổ chức chẳng hạn, thì sẽ giúp cho người ta có thể thích ứng được.
với cái yêu cầu mới của công việc trong tương lai hơn.
Công nghệ 4.0 phát triển đồng nghĩa với sự gia tăng tự động hóa.
Big Data trong hoạt động sản xuất.
Qua đó sẽ có nhiều việc làm mới được hình thành.
Tuy nhiên, lao động đáp ứng công việc này phải là lao động có chất lượng.
Có trình độ, có thể di chuyển trong phạm vi khu vực.
thậm chí thế giới, chứ không chỉ đào tạo theo thứ mình có.
Không phải điều mà nhà tuyển dụng cần.
Thưa quý vị.
Những ngày này, các cơ quan đơn vị lực lượng vũ trang đóng tại thành phố Hồ Chí Minh đang tích cực đẩy mạnh các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân.
Nỗ lực chăm lo cho bộ đội đón Tết đầy đủ và vui tươi.
Hòa chung không khí trộn rộn đón Tết, những ngày này các cơ quan, đơn vị trong lực lượng vũ trang thành phố.
Cũng bắt tay vào dọn dẹp vệ sinh doanh trại, trang trí cảnh quan.
Chúng tôi chỉ đạo cho đoàn thanh niên là lập các cái kế hoạch và tổ chức triển khai, tổ chức tốt các cái hoạt động.
Vui xuân trong cái dịp Tết Nguyên đán này với phương châm là vui tươi, an toàn, tiết kiệm và sẵn sàng chiến đấu cao.
Đoàn thanh niên đã triển khai nhiều hoạt động đảm bảo cho cán bộ chiến sĩ ở lại trực Tết.
Được hưởng đầy đủ cái không khí, cái hương vị ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Đây là lần đầu tiên Hiền ăn Tết trong doanh trại.
Thông qua các hoạt động rèn luyện thể lực, văn hóa, văn nghệ, thể thao trước thềm năm mới.
Đã góp phần gắn kết nghĩa tình đồng chí, đồng đội.
Ở đơn vị thêm sâu đậm, giúp Hiền vơi đi nỗi nhớ nhà, người thân.
Vì vậy dù không được về sum họp bên gia đình.
Nhưng Hiền vẫn háo hức chuẩn bị đón Tết cổ truyền cùng đồng đội.
Lúc đầu thì có một chút buồn, nghĩ là lần đầu tiên đón Tết ở trong đơn vị quân đội này thì có sẽ buồn và chán.
Nhưng mà không phải vậy. Chỉ huy các cấp ở đơn vị đã luôn quan tâm, động viên.
Chăm lo cái Tết cho chúng tôi từ ăn uống trên các hoạt động vui, hoạt động phong trào vui chơi.
Tạo chúng tôi một bầu không khí rất là vui tươi và ấm áp.
Cũng rất là gần gũi nữa.
Bây giờ tôi cảm thấy đơn vị giống như là ngôi nhà thứ hai của mình vậy.
Mặc dù đây là cái Tết đầu tiên tôi đón Tết không được đón Tết cùng với gia đình.
Nhưng tôi thực sự tôi cảm thấy rất ấm áp.
Vì có các đồng chí đồng đội luôn quan tâm, động viên tôi.
Cũng nhận được sự quan tâm rất lớn từ các thủ trưởng các cấp.
Giúp chúng tôi có một cái Tết là ấm cúng.
Trong khuôn viên đơn vị, không chỉ có hoa mai khoe sắc.
Và mọi con đường nội bộ đều được trang trí lộng lẫy cờ hoa.
Tất cả để đón một cái Tết vui tươi, đầm ấm.
Nhờ sự chủ động chuẩn bị chú đáo nên đến thời điểm này.
Toàn thể cán bộ, chiến sĩ đã sẵn sàng đón chào năm mới.
Ở các doanh trại trong tâm thế vui tươi, phấn khởi.
Nhưng luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, không sao nhãn nhiệm vụ trực.
Sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ sự bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Suối Giàng là xã vùng cao của huyện Văn Chấn.
Được tỉnh Yên Bái quy hoạch xây dựng phát triển du lịch sinh thái.
Năm qua, được sự quan tâm đầu tư của nhà nước và các tổ chức cá nhân.
Suối Giàng đã ngày càng thay ra đổi thịt.
Đón xuân mới Canh Tý cùng với niềm vui quê hương, đất nước đổi mới.
Đồng bào Mông nơi đây cũng đã có nhiều niềm vui khi đời sống ngày càng khấm khá hơn.
Suối Giàng những ngày đầu xuân trở nên nhộn nhịp hơn hẳn.
Những vạt rừng mờ ảo trong sương lấm tấm sắc hoa đào hoa mận.
Những cung đường tấp nập khách tham quan và đồng bào đi sắm Tết.
Gác lại công việc thường ngày, những bà mẹ cặm cụi thêu những hoa văn lên váy.
Áo mới cho con em mình để mặc đi chơi Tết.
Theo phong tục mình thì bây giờ sắp đến Tết rồi nên là chuẩn bị quần áo may cho các con.
Thì với ngày xưa là phải toàn bộ là phải thiêu hoàn toàn.
Nhưng mà bây giờ mình có cái máy may với lại cái vải thì cũng có.
Nên mình cũng theo được.
Trong con bốn bộ rồi nhưng mà mình phải cố gắng thêu bằng tay cho nó đẹp hơn.
Để làm quà cho các cháu, để động viên các con học tập cho tốt hơn.
Theo phong tục của người đồng bào Hơ Mông, Tết đến nhà nhà mổ lợn, mổ bò để chia nhau.
Mời nhau ăn cỗ chúc mừng thành quả sau một năm lao động vất vả.
Năm nay đời sống khá hơn cùng những thành quả đạt được trong chăn nuôi gia súc hiệu quả.
Nhiều nhà đã mổ lợn mổ bò để chia nhau.
Năm nay đối với xã Suối Giàng, chúng tôi thấy rằng là.
Cái thu nhập của bà con cũng đã có tăng lên.
Thứ nhất là cũng là nhờ cái sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, đầu tư cơ sở vật chất.
Thế rồi là hiện tại thì cũng nâng cao được cái giá trị kinh tế trên địa bàn.
Thứ nhất là cây chè.
Từ cái nguồn thu nhập từ cây chè giá trị nó cao lên.
Chính vì vậy nên là cuộc sống cũng như là đời sống của người dân đã có thu nhập tăng lên.
Mùa xuân đến với vùng cao Suối Giàng như khoác lên mình màu áo mới.
Thiên nhiên và con người hòa quyện trong màn sương mờ.
Điểm xuyết bởi sắc hồng của đào, sắc trắng của mận.
Những thiếu nữ Hơ Mông súng xính trong bộ váy áo mới xuống chợ chơi Tết.
Số khác hòa vào các trò chơi dân gian làm không khí mùa xuân trên vùng cao thêm.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, biến thách thức thành cơ hội và hỗ trợ người khó khăn không vụ lợi.
Tinh thần tốt đẹp này đang được người dân thành phố Binan của Philippines.
Theo đuổi ngay từ những ngày đầu năm.
Thành phố hy vọng việc làm này có thể hỗ trợ công tác tái thiết.
Tại các thành phố bị ảnh hưởng do hoạt động của núi lửa Taal.
Vào những thời điểm khó khăn, chúng ta cần suy nghĩ sáng tạo.
Chúng tôi biến thách thức thành cơ hội, nhưng không phải để vụ lợi cá nhân.
Các thành phố láng giềng của chúng tôi đang thực sự gặp khó khăn.
Và chúng tôi nên giúp đỡ họ.
Ông Dimaguila cho biết cơ sở của thành phố có thể xuất xưởng 5.000 viên gạch một ngày.
Toàn bộ số tiền bán gạch sẽ được quyên góp cho những nơi bị ảnh hưởng trực tiếp do núi lửa.
Núi lửa Taal bắt đầu hoạt động từ ngày 12 tháng 1.
Phun lên trời một cột tro bụi cao hàng km.
Thủ đô Manila gần như bị tê liệt.
Trong khi người dân xung quanh khu vực núi lửa đã phải sơ tán khẩn cấp.
Sau khi có cảnh báo về nguy cơ xảy ra một đợt phun trào mạnh.
Nằm ở cực Bắc Trung Quốc, tỉnh Hắc Long Giang là một trong những khu vực.
Có mùa đông khắc nghiệt nhất nước này.
Nơi lạnh giá, băng và tuyết đã trở thành một đặc sản của vùng.
Năm nay thì tỉnh Hắc Long Giang đã giới thiệu một chương trình du lịch trải nghiệm bằng tuyết trong đêm.
Một chương trình độc đáo để khai thác thế mạnh vùng và thúc đẩy kinh tế của địa phương.
Công viên Thế giới băng tuyết Cáp Nhĩ Tân, một công viên giải trí rộng 600.000 m2.
Đã đưa ra một loạt chương trình du lịch ngắn và trải nghiệm băng tuyết đêm.
Với các chủ đề như tượng băng 12 con giáp, đèn lồng may mắn và khiêu vũ trên băng.
Vô cùng thú vị, trời rất lạnh nhưng mọi người cùng nhau nhảy múa để làm ấm cơ thể.
Chúng tôi thấy những hoạt động được tổ chức ở đây thật tuyệt vời.
Tất nhiên là rất lạnh, nhưng sau khi tham gia vào các hoạt động vui chơi thì không còn lạnh chút nào.
Năm nay cũng là năm đầu tiên công viên thực hiện chương trình biểu diễn ánh sáng sáng tạo.
Sử dụng tới 20 cụm đèn để chiếu sáng trên nền tuyết trắng.
Chương trình ánh sáng năm nay được đầu tư công phu hơn.
Chúng tôi đã tăng 30% độ chiếu sáng so với các năm trước.
Lượng khách du lịch đến Hắc Long Giang đã tăng mạnh trong vài năm trở lại đây.
Riêng trong dịp Tết Nguyên đán năm nay, lượt khách tham quan tăng 30%.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi vừa chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin thời sự cập nhật.
Và để tiếp nối chương trình, mời quý vị và các bạn tiếp nối chương trình với biên tập viên Mỹ Linh.
Xin mời chị Mỹ Linh.
Thưa quý vị, đầu năm mới chúng ta nên mua gì để rước tài lộc may mắn về nhà?
Bên cạnh đó thì các thông tin như là giá trông giữ xe máy ô tô tại khu vực trung tâm Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt là những phân tích về thị trường.
Và triển vọng đầu tư kim loại quý trong năm 2023.
Đó sẽ là những thông tin kinh tế đáng chú ý trong ngày đầu năm.
Và tất cả sẽ có trong tiểu mục Nhịp sống kinh tế ngay sau đây.
Gắn với hai tập tục của người Việt trong năm mới.
Người xưa quan niệm muối là thứ dễ xú uế, xua đuổi tà ma và đem lại nhiều may mắn trong gia đình.
Sáng ngày mùng 1 Tết, nhiều người còn mua thêm lửa.
Theo quan niệm, lửa mang đến sự ấm áp, hạnh phúc cho gia đình.
Ngoài ra đầu năm người ta còn mua giấy xin chữ và mua vàng với mong muốn cầu may đầu năm cho cả năm được no đủ sung túc.
Tại các điểm thu hút khách du xuân như khu vực Hồ Hoàn Kiếm, phố Bích Họa Phùng Hưng hay phủ Tây Hồ.
Hàng loạt các bãi trông xe tự phát đã mọc lên với giá cao hơn gấp 3, gấp 4 lần so với ngày thường.
Giá trông giữ xe máy trong những ngày này tại khu vực trung tâm Hà Nội vào khoảng 20.000 đến 30.000 đồng.
Giá trong ô tô từ 60 đến 70 nghìn đồng. Cá biệt có những điểm giá lên tới 100 đến 150 nghìn đồng cho một lần gửi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng người đi lễ chùa đông, dịch vụ giữ xe khu vực các đền chùa cũng tăng giá chóng mặt.
Giá giữ xe máy dao động từ 30 đến 50 nghìn đồng, giá giữ ô tô từ 70 đến 100 nghìn đồng.
Ở công viên Tao Đàn, vỉa hè vách bảo tàng thành phố đường Pasteur, vỉa hè đường Nguyễn Huệ, Tôn Đức Thắng.
Vỉa hè công trình xây dựng khách sạn Majestic đường Nguyễn Huệ, vỉa hè đường Pasteur trước chùa Ấn Giáo.
Vỉa hè đường Huỳnh Thúc Kháng và Pasteur.
Vỉa hè đường Hải Triều và Hàm Nghi, giá giữ xe được quy định là xe đạp 2.000 đồng một lượt.
Xe máy trước 18 giờ là 6.000 đồng một lượt, sau 18 giờ là 9.000 đồng một lượt.
Trong những ngày đầu năm mới, đa số các hàng quán tại thành phố Hồ Chí Minh đều đóng cửa nghỉ Tết.
Do đó, những hàng quán bán hàng xuyên Tết đều có lượng khách hàng tăng vọt.
Theo các chủ quán, những ngày nghỉ Tết lượng khách đông gấp 3 lần ngày thường.
Giá dịch vụ ngày đầu năm tăng khoảng 20.
Trong dịp nghỉ Tết, người dân có thể mua thuốc tại 39 nhà thuốc trong các bệnh viện.
Ngoài chợ, Công ty Cổ phần Dược phẩm và Thiết bị Y tế Hà Nội cũng bố trí 15 nhà thuốc và quầy thuốc.
Công ty cổ phần Dược phẩm Hà Tây bố trí 15 nhà thuốc, quầy thuốc.
Trực bán thuốc 24 trên 24 giờ trong những ngày nghỉ Tết để phục vụ người dân.
Kim loại quý đang trở thành nhóm hàng nóng nhất thị trường nguyên liệu.
Giá vàng đã tăng gần 20% trong năm 2019 và tiếp tục tăng thêm gần 3% từ đầu năm tới nay. Bạc và bạch kim cũng chung xu hướng đi lên khi tăng lần lượt khoảng 15% và 21% trong năm 2019, sau đó tiếp tục tăng khoảng 1 và
Các nhà đầu tư vẫn tiếp tục rót tiền vào kim loại quý này dù không ai dám chắc chắn giá liệu có tiếp tục tăng hay sẽ sớm quay đầu đi xuống.
Theo quan sát và đánh giá của các chuyên gia.
Vàng sẽ tiếp tục là kênh đầu tư triển vọng.

xin kính chúc quý vị khán giả có một cái tết an lành bên người thân và gia đình
Suốt. Tiếp tục thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an về tình hình tai nạn giao thông trong những ngày nghỉ Tết vừa qua. Theo thống kê thì so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm
thân ái chào tạm biệt